Đại hội Đảng bộ tỉnh Hà Tĩnh lần thứ 19, Đại hội Đảng bộ tỉnh Quảng Trị lần thứ 17 và Đại hội Đảng bộ tỉnh Đắk Nông lần thứ 12.
Nhiệm kỳ 2020-2025 đã thành công tốt đẹp và sau đây là cập nhật nhanh của truyền hình nhân dân.
Đại hội đã dân chủ thảo luận và nhất trí thông qua nghị quyết về phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ của Đảng bộ.
Từ nay đến năm 2025, trong đó nhấn mạnh tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh.
Nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của Đảng bộ, xây dựng đội ngũ cán bộ có phẩm chất đạo đức trong sáng.
Đủ năng lực, uy tín, ngang tầm nhiệm vụ, dám nghĩ, dám làm, dám đột phá, dám chịu trách nhiệm vì sự phát triển chung của tỉnh.
Phát huy dân chủ đoàn kết, Đại hội đã bầu Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh nhiệm kỳ 2020-2025 gồm 53 đồng chí.
Bầu đoàn đại biểu Đảng bộ tỉnh dự Đại hội Đảng lần thứ 13 của Đảng, Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh.
Họp phiên thứ nhất bầu Ban Thường vụ, Ủy ban Kiểm tra, đồng chí Hoàng Trung Dũng được bầu làm Bí thư Tỉnh ủy.
Sau 3 ngày làm việc khẩn trương và với tinh thần tập trung cao, chiều nay ngày 16 tháng 10, Đại hội Đảng bộ tỉnh Quảng Trị lần thứ 17, nhiệm kỳ.
Hai mươi 2025 đã kết thúc và thành công tốt đẹp. Đại hội đã bầu Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh nhiệm kỳ.
2020-2025 gồm 51 người. Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh cũng đã bầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Gồm 15 ủy viên. Ông Lê Quang Tùng, Bí thư Tỉnh ủy Quảng Trị, nhiệm kỳ 2015-2020.
Tái đắc cử Bí thư Tỉnh ủy Quảng Trị nhiệm kỳ 2020-2025.
Sau 3 ngày làm việc với phương châm đoàn kết, dân chủ, kỷ cương, hành động, phát triển, chiều ngày 16 tháng 10.
Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Đắk Nông lần thứ 12, nhiệm kỳ 2020-2025 họp phiên bế mạc, kết thúc thành công tốt đẹp.
Đại hội đã bầu Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Đắk Nông nhiệm kỳ 2020-2025 gồm 48 đồng chí.
Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Đắk Nông đã họp phiên thứ nhất, tín nhiệm bầu đồng chí Ngô Thanh Danh.
Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy khóa 11, nhiệm kỳ 2015-2020, giữ chức Bí thư Tỉnh ủy Đắk Nông khóa 12, nhiệm kỳ 2015.
Bầu ban thường vụ gồm 15 đồng chí, bầu Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy gồm 11 đồng chí và bầu đoàn đại biểu Đảng bộ tỉnh Đắk Nông.
Dự Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 gồm 15 đồng chí chính thức và một đại biểu dự khuyết.